Chiều ngày 19 tháng 4, đoàn kiểm tra của Ban Chỉ đạo Trung ương do đồng chí Đỗ Văn Chiến, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Nghệ An về kết quả 15 năm thực hiện nghị quyết số 24 và 25 năm thực hiện chỉ thị số.
45. Trong 15 năm thực hiện nghị quyết số 24 và 25 năm thực hiện nghị quyết số 45, tỷ lệ hộ nghèo bình quân 11 huyện miền núi tỉnh Nghệ An giảm từ 28,65% năm 2003 xuống còn 15% năm 2018.
Thu nhập bình quân đầu người ở các huyện miền núi tăng từ 4 triệu đồng năm 2003 lên 29 triệu đồng năm 2018.
Nhiều cơ sở hạ tầng kinh tế xã hội được đầu tư xây dựng, 100% xã hoàn thành tiêu chí về quốc phòng và an ninh.
Trước đó, ngày 18 tháng 4, đoàn kiểm tra Trung ương đã có buổi làm việc tại huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An và trao quà cho 25 hộ nghèo và 50 trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn tại xã Lưu Kiền.